Nhận được đề nghị giả làm người yêu để đối phó với phụ huynh.
Nếu các chàng trai nhanh chóng bắt nhịp thì đa phần các cô gái đều lo lắng và bối rối.
Có lẽ bởi không quen biết, đa phần họ đều từ chối giúp chàng trai.
Khác với những người trước đây, cô bạn này rất bình tĩnh khi người mẹ xuất hiện.

Chỉ là tạm thời đối phó, nhưng cô bạn cũng không để.
Cả mình và chàng trai phải khó xử.
Nếu thật sự là mình không muốn có, chưa muốn kết hôn ấy thì cứ nói thẳng với bố mẹ.
Thực ra là một thời gian dài bố mẹ cũng sẽ để thôi.
Đến hôn nhân mà mình vội vàng quá cũng không tốt.
Bây giờ mình cũng không nên kết hôn sớm quá khi mà trong tay chưa có cái gì á.
Khi nào ra mắt người yêu?
Bao giờ thì lập gia đình?
Ắt hẳn mỗi bạn trẻ đều đã tự có câu trả lời cho riêng mình.
Mà chẳng cần ai quản lý.
Không gì bằng đúng lúc, nhất là trong tình yêu.
Nếu bạn độc thân, hãy cứ vui vẻ, trao yêu thương cho những người xung quanh.
Còn nếu một ngày đẹp trời, một người bất chợt ngỏ lời nhờ bạn làm người yêu.
Thì hãy cứ vui vẻ đồng ý.
Vì đó rất có thể là một tình huống của chương trình Camera giấu kín.